Thưa quý vị, giải bóng đá vô địch châu Âu Euro 2016 diễn ra tại nước Pháp là một sự kiện thể thao lớn thu hút được sự quan tâm của đông đảo người hâm mộ.
Bên cạnh việc xem bóng đá lành mạnh, vui cùng Euro thì nạn đánh bạc bằng hình thức cá cược bóng đá tại địa bàn tỉnh Bình Phước lại diễn biến hết sức phức tạp.
Để đảm bảo an ninh trật tự, công an nhiều địa phương trong tỉnh đã tập trung đấu tranh quyết liệt với loại tệ nạn này.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân và qua công tác nắm tình hình bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Bù Đăng đã triệt phá thành công vụ án đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá tại xã Phước Sơn, huyện Bù Đăng.
Đối tượng liên quan đến vụ án bị tạm giữ với số tiền cá cược hơn 470 triệu đồng.
Đường dây cá độ này do Trần Văn Tùng, sinh năm 1989, trú tại thôn 2, xã Phước Sơn, huyện Bù Đăng cầm đầu.
Để triệt phá vụ án này, lực lượng công an.
Gặp phải không ít khó khăn. Đối tượng nó sử dụng cái hệ qua máy tính, qua mạng, qua những cái trang, những cái địa chỉ trên mạng, cho nên là sử dụng cái công nghệ cao, cho nên quá trình đấu tranh nó cũng rất là khó khăn.
Tại cơ quan công an, Tùng khai nhận do hám lợi nên đã nhận lại trang mạng bóng đá của một đối tượng tên Thông, hiện chưa rõ lai lịch, để cá độ.
Trước khi mỗi trận đấu bắt đầu, Tùng vào trang mạng bóng đá do mình quản lý.
Lấy tỷ lệ cá cược hay còn gọi là kèo, rồi nhắn tin cho các đối tượng chân rết, thông báo cho người chơi biết tỷ lệ thắng thua để tham gia cá cược.
Năm nay là ngày mùa Euro, em thấy nhiều người cá cược đá banh nên em dùng cái máy tính tiệm net của em nên em nhận cái trang.
Rồi em nhận hàng tay em đái cho Trang, kiếm lợi nhuận trên Trang đó.
Còn tại thị xã Đồng Xoài, lực lượng công an cũng đã bắt khởi tố 4 vụ, 5 đối tượng tham gia đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá trong mùa Euro 2016.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận hầu hết đều sử dụng mạng internet, điện thoại di động để nhắn tin, trao đổi tỷ lệ thắng thua giữa mỗi trận đấu và số tiền cá cược.
Điển hình như đối tượng Cao Văn Hùng, trú tại phường Tân Phú, thị xã Đồng Xoài là chân rết cho đối tượng tên Khoa, chưa rõ lai lịch để giao dịch cá độ bóng đá trên địa bàn thị xã Đồng Xoài.
Số tiền Hùng nhận tham gia cá độ của người chơi là hơn 216 triệu đồng để hưởng hoa hồng.

Làm ảnh hưởng lớn đến tình hình trật tự an toàn xã hội.
Qua các vụ việc trên, những người hâm mộ bóng đá cần nhận thức rõ hệ lụy khôn lường do cá cược bóng đá biến tướng gây ra.
Bởi trên thực tế, cá độ bóng đá không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật mà còn là con đường ngắn nhất dẫn đến tán gia bại sản, phá vỡ hạnh phúc gia đình.